Để đáp ứng đủ điện phục vụ sinh hoạt và vui chơi cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã triển khai công tác quản lý vận hành cho đơn vị thành viên từ rất sớm.
Với tinh thần an toàn và tiết kiệm điện năng.
Là một thành phố có hơn 13 triệu dân và hơn 2,4 triệu khách hàng sử dụng điện.
Do đó, để đáp ứng đủ nguồn điện phục vụ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Tổng công ty Điện lực thành phố đã tập trung nâng cấp, sửa chữa các sự cố về điện.
Duy tu bảo dưỡng các trạm biến áp, các đường dây điện cao thế từ rất sớm.
Thời gian từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2, tức là ngày 29 tháng Chạp đến hết ngày mùng 5 Tết.
Thì tổng công ty không thực hiện cắt điện chỉ để đảm bảo điện cho người dân đón Tết Nguyên Đán.
Trừ những trường hợp sự cố hay là những trường hợp yêu cầu đặc biệt.
Thì trong thời gian đó sẽ bố trí trực 24 trên 24 để khắc phục nhanh các sự cố nếu có.
Để cung cấp đủ nguồn điện phục vụ sinh hoạt cho nhân dân và phục vụ sản xuất của các cơ quan.
Nhà máy, xí nghiệp trong dịp Tết năm nay, Tổng công ty Điện lực thành phố đã chỉ đạo các đơn vị thành viên.
Bố trí đầy đủ công nhân trực để phân phối, vận hành và quản lý điện năng ở các khu vực.
Các trạm điện, không để xảy ra các sự cố mất an toàn về điện.
Trong những ngày Tết.
Khi nguồn điện được bảo đảm an toàn, phục vụ cho người dân không bị gián đoạn.
Mỗi một công nhân một ngành điện rất tự hào khi góp phần được phục vụ nhân dân thành phố vui Tết đón xuân.
Ngày Tết ai cũng muốn quây quần bên gia đình.
Nhưng vì công việc và trách nhiệm của một người công nhân ngành điện thành phố.
Chúng tôi phải xếp lại những cái việc cá nhân của mình để hoàn thành tốt những công tác được giao.
Trong những ngày Tết đến xuân về.
Theo chân những người công nhân trực ngành điện.
Chúng tôi đã cùng với các anh.
Đi thăm và kiểm tra ở một số khu vực tại trung tâm quận 1.
Đường hoa Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà.
Trung tâm Quản lý vận hành và điều tiết nguồn điện tại Tổng công ty Điện lực thành phố.
Đầu đầu không khí làm việc cũng hết sức khẩn trương.
Sắc xuân đã hiện rõ trên từng con phố.
Nhưng nhiệm vụ của các anh trước mùa xuân này cũng còn hết sức bận rộn.
Làm sao đủ điện và không có các sự cố về điện xảy ra cho người dân vui xuân đón Tết được sum vầy.